Vào khoảng 21 giờ tối qua tại xưởng gỗ của ông Tô Văn Tuấn ở xã Phương Đình, huyện Đan Phượng.
Bất ngờ xảy ra một vụ cháy lớn, lửa cháy ngùn ngụt tạo ra cột khói cao hàng chục mét.
Gia đình ông Tuấn và người dân dù đã nỗ lực chữa cháy nhưng bất thành.
Nhận được tin báo, Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an thành phố Hà Nội điều động.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Đan Phượng.
Và đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Phúc Thọ.
Xuống hiện trường phối hợp với các lực lượng tại chỗ tổ chức cứu nạn và dập lửa.
Sau hơn một giờ đồng hồ vụ cháy được khống chế, bước đầu xác định vụ cháy không có thiệt hại.
Về người, diện tích cháy khoảng 120 m2, nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng làm rõ.